Tại Hà Nội, Báo Nhân dân đã phối hợp với Liên đoàn bóng bàn Việt Nam, Tổng cục Thể dục Thể thao, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng.
Tổ chức họp báo cung cấp thông tin về giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 36 năm 2018, tranh cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau.
Giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm nay có sự tham gia của 135 vận động viên đến từ 14 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố trên toàn quốc.
Các vận động viên sẽ tham gia tranh tài ở 7 nội dung: đồng đội nam, đồng đội nữ, đơn nam, đơn nữ, đôi nam, đôi nữ và đôi nam nữ.
Được kỳ vọng sẽ công hiến cho người hâm mộ bóng bàn trong cả nước những màn thi đấu kịch tính và hấp dẫn.
Đây là giải đấu uy tín, có truyền thống nhiều năm, thông qua đó đã động viên phát triển phong trào bóng bàn, đánh giá chất lượng đào tạo vận động viên.
Cũng như công tác huấn luyện, để từ đó xác định các tiêu chuẩn, tiêu chí tuyển chọn các vận động viên cho đội tuyển quốc gia.
Tham dự các giải đấu trong khu vực và trên thế giới.
Giải đấu sẽ diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 5 tại nhà thi đấu Yak Xanh, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.